Nhằm góp phần bảo đảm mỹ quan đô thị, tạo nơi mưu sinh cho người buôn bán có hoàn cảnh khó khăn.
Thuộc diện nghèo, cận nghèo. Vừa qua, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức đưa vào hoạt động.
Phố Hàng Rong trên đường Nguyễn Văn Chiêm, quận 1 sau nửa năm chuẩn bị.
Theo thống kê, chỉ riêng trên địa bàn quận 1 có khoảng gần 500 hộ kinh doanh.
Buôn bán, lấn chiếm vỉa hè là những hộ nghèo và cận nghèo. Việc tổ chức phố hàng rong là.
Một trong các giải pháp nhằm sắp xếp lại vỉa hè, bố trí lại chỗ làm ăn cho người dân buôn bán.
Hàng rong. Để vào kinh doanh tại đây, những hộ kinh doanh này đã được tập huấn, trang bị các
Kỹ năng bán hàng, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm cũng như được cung cấp trang phục.
Thiết kế quầy hàng theo tiêu chuẩn được hỗ trợ không bị thu một khoản phí nào.
Phố hàng rong dài khoảng 40 mét với 20 hộ kinh doanh, được mở cửa từ 6 đến 9 giờ và 11 đến 14.
Giờ mỗi ngày. Với việc quy hoạch tập trung, thiết kế đẹp, bắt mắt cùng những.
Món ăn đơn giản vừa có thể dùng tại chỗ, vừa tiện cho việc mang đi.
Phố Hàng Rong đã thu hút khá đông sự quan tâm hưởng ứng của người dân thành phố.
Sau phố Hàng Rong Nguyễn Văn Chiêm, tới đây Ủy ban nhân dân quận 1 sẽ thí điểm tiếp tuyến phố Hàng.
Rong thứ hai tại công viên Bách Tùng Diệp với mong muốn không chỉ tạo điều kiện cho người buôn bán.
Có một nơi kinh doanh ổn định mà còn góp phần tạo nên một nét đẹp văn hóa.
Một sự thu hút về du lịch cho quận 1 nói riêng và thành phố Hồ Chí Minh nói chung.